Trên thế giới, một số quốc gia điển hình là Ấn Độ đang phải đối mặt với cuộc chiến chống COVID-19 căng thẳng hơn bao giờ hết.
Dữ liệu từ Bộ Y tế và Phúc lợi Gia đình Ấn Độ cho thấy nước này hôm qua đã ghi nhận thêm hơn 90.000 ca nhiễm COVID-19.
Đánh dấu số ca nhiễm COVID-19 trong ngày cao kỷ lục trên toàn cầu.
Tính trong ngày 6 tháng 9, Ấn Độ ghi nhận thêm 90.632 ca mắc mới, nâng tổng số ca nhiễm tại nước này lên hơn 4,2 triệu ca.
Ngoài ra, Ấn Độ có thêm hơn 1.000 ca tử vong, nâng tổng số ca tử vong lên hơn 71.000 ca.
Với số ca nhiễm COVID-19 mới cao kỷ lục, Ấn Độ đã vượt qua Brazil, trở thành vùng dịch lớn thứ hai trên thế giới, chỉ sau Mỹ.
Giới chuyên gia y tế cho rằng Ấn Độ đang phải trải qua làn sóng COVID thứ hai ở một số khu vực.
Số ca nhiễm mới tăng vì số người được xét nghiệm tăng và các biện pháp hạn chế đi lại ở nơi công cộng được nới lỏng.